Liên quan công tác phòng dịch tại tp hcm, để duy trì biểu đồ ngang số ca F thì các khu phong tỏa phải kiểm soát nghiêm ngặt.
Thực tế đó đặt ra bài toán cung ứng thực phẩm.
Sở Công Thương thành phố cho biết sẽ tạo một đường vận chuyển các thực phẩm thế mạnh của tỉnh thành, vận chuyển số lượng lớn và kịp thời hơn.
Các khu vực phong tỏa không thể trực tiếp đi mua nhu yếu phẩm, vì vậy chợ, siêu thị không đồng giải quyết phần lớn nhu cầu của người dân.
Theo thống kê của Sở Công Thương tp Hcm, mô hình này đã tiếp cận được 6.035 hộ dân, tương đương hơn 24.100 nhân khẩu.
Tuy nhiên, số tồn kho của siêu thị không đồng không còn nhiều.
Giải pháp của Sở Công Thương thành phố là phối hợp với đơn vị phân phối là Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố.
Tạo các đường vận chuyển trực tiếp số lượng lớn thực phẩm thế mạnh của các tỉnh thành đến khu phong tỏa.
Các cái gói hàng hóa được đóng gói sẵn ở địa phương và chở thẳng tới các khu phong tỏa như vậy.
Và Hội Liên hiệp Phụ nữ sẽ hỗ trợ.
Phân phối dùm tới người dân thì nó sẽ nhiều hơn, nhanh hơn và đảm bảo an toàn hơn.
Chuẩn bị cái hàng hóa này cũng như kéo dài cái thời gian cung ứng ra.
Thì Sở Công Thương cũng đã làm việc với các hệ thống phân phối.
Các đơn vị cần thiết mà phải đi sớm hơn và về trễ hơn để mà có cái bước chuẩn bị cho cái việc mở cửa.
Cung ứng cái hàng hóa này nó được kéo dài hơn, nó được đầy đủ hơn.
Cái danh sách này được cập nhật trên website của Sở Công Thương để các cái đơn vị mà kiểm soát.
Trên đường phố là có thể đối chiếu.
Xác nhận các đơn vị theo đúng cái chỉ đạo của thành phố. Sở Công Thương cũng thông tin số điện thoại khẩn cấp về thực phẩm cho các khu phong tỏa số.
0963 870.

Sở sẽ ngay lập tức đến địa phương để xác minh và hỗ trợ lương thực cho những hộ dân.